Quay trở lại với những câu hỏi đến địa chỉ email thì từ bạn Nguyễn Nhất, vnoptic.
Com. Chào các chuyên gia, con tôi 3 tuổi, cháu ăn rất ít và hay bị táo bón đầy bụng.
Lúc khoảng gần 2 tuổi, gia đình tôi vẫn cho cháu ăn dặm đầy đủ và cháu không bị táo bón.
Không hiểu sao thời gian sau cháu biếng ăn hẳn và không chịu ăn các loại rau xanh.
Xin bác sĩ tư vấn cho tôi làm thế nào để bé hết bị táo bón và ăn đa dạng các loại thức ăn ạ.
Câu hỏi này chắc chắn là dành cho tiến sĩ Phan Bích Nga rồi.
Vâng. Thế như là lúc nãy trong cái phần thảo luận ấy thì chúng ta cũng đã nói là thường là đến cái giai đoạn mà trẻ đi mẫu giáo, đúng không ạ?
Thường 3 tuổi này là con đi mẫu giáo, thay đổi cái chế độ ăn uống.
Và thường là không được quá để ý như là hoàn toàn ăn ở nhà nữa.
Và nhiều khi ví dụ ăn ở trường lớp mà con không thích ăn rau thì có thể là rất là đông.
Học sinh thì các cô cũng không thể nhắc nhở kỹ được.
Đấy thì là con có thể là cái chế độ ăn các loại rau củ rồi thì là.
Quá ít đấy rồi.
Kể cả hoa quả tươi nữa thì dẫn đến là con bị thiếu những cái chất xơ.
Thì đấy là một cái nguyên nhân mà sẽ gây táo bón.
Và cái đấy thì nó rất là logic thôi.
Bởi vì nếu mà ăn thiếu các chất xơ thì nó sẽ không đủ những cái vấn đề để tạo khối lượng phân.
Rồi nó không kích thích nhu động ruột được.
Đấy thì nó sẽ gây ra cái hậu quả là táo bón.
Nhưng mà có một cái vấn đề là cái giai đoạn mà trẻ mẫu giáo lại trẻ nó rất hay ngại ăn rau.
Có thể trước đấy thì ăn ở dạng ăn hỗn hợp.
Ví dụ ăn cháo, ăn súp thì.
Cha mẹ cho thêm rau củ vào thì trẻ nó không nhận biết.
Nhưng mà khi mà ăn riêng rồi thì rất nhiều cháu, đặc biệt ở cái lứa tuổi này.
Cũng không có thể do cái tâm lý sinh lý lứa tuổi chứ.
Tôi thấy thường là đến khi các cháu lớn.
Thì các cháu lại có cái sở thích ăn rau bình thường.
Thế trong trường hợp này thì chúng ta cần phải hỗ trợ.
Trẻ cái việc mà làm nào để trẻ nó lại ưa thích.
Cái chuyện là ăn được các loại rau củ và trái cây tươi.
Thế thì chúng ta ví dụ.
Rất là nhiều các nghiên cứu người ta cũng đã tìm hiểu.
Thì sau đấy thì người ta thấy rằng.
Người ta đưa ra cái khuyến nghị là.
Các loại rau củ chúng ta có thể làm ở hai cái trạng thái.
Một là có thể nghiền nhuyễn ra.
Các loại rau củ để chúng ta luộc chín rồi nghiền nhuyễn.
Sau đấy chúng ta phủ các loại sốt lên.
Sốt màu mè, ví dụ sốt cà chua hay là sốt mayonnaise, vân vân.
Hoặc là một cách nữa là chúng ta có thể là thái hạt lựu.
Chúng ta phối hợp giữa các loại rau củ luộc với cả các loại trái cây tươi.
Mà hay dùng trong các món salad ấy, như là táo.
Táo chín này rồi lê chín này, đấy, ví dụ thế.
Hoặc kể cả đu đủ chín.
Thế thì chúng ta trộn chung lại và tạo những cái màu sắc rất là rực rỡ, bắt mắt.
Và cũng là kích thích vị giác tốt.
Và sau đấy thì chúng ta có thể cho những cái loại sốt mà theo ý thích của trẻ.
Ví dụ chúng ta đơn giản chúng ta có thể ví dụ như sốt mayonnaise.
Chúng ta pha những cái sốt dầu giấm.
Và chúng ta trộn thêm một chút cái dầu ô liu vào.
Và lưu ý là với những cái trường hợp mà táo như này thì đừng nên là.
Đừng quên cái việc là tra các cái chất béo dầu mỡ trong khẩu phần ăn của trẻ.
Vì cái này là.
Vừa là giúp là tạo cái tăng cái kích thích về vị giác.
Làm trẻ nó ăn tốt hơn.
Nhưng mà một cái rất là quan trọng.
Nó cũng là giống như một cái chất dầu bôi trơn.
Nó cũng làm cho trẻ nó đỡ táo.
Dạ vâng, đấy là lời khuyên ban đầu.
Hồi đầu năm ấy có một cái dự.

Hội nghị của hãng Nestle.
Một hãng sữa rất nổi tiếng.
Ở bên Philippines.
Thì họ mới nói cái chuyện là.
Đúng là cái lứa tuổi này này cực kỳ khó tập.
Tập cái gì cũng khó ăn lắm.
Thế thì họ có nói này.
Họ có chiếu một cái video rất là đẹp.
Tức là cho đứa trẻ ăn một cái mặt.
Đứa trẻ nó bé tí thôi nó nhăn.
Nhưng nhìn cái biểu cảm nó ngắt ngay lập tức.
Hoặc là nó khóc ngay lập tức.
Thế thì vấn đề của chúng ta là gì?
Thôi nó không thích thì không ăn nữa. Đấy.
Đấy là cái phản xạ bình thường của bố mẹ.
Nhưng người ta bảo là không thể như thế được.
Phải tập lại.
tất nhiên là không phải là ngày hôm nay
Ngày mai mình ép nó.
Nhưng người ta nói là.
Có những trường hợp.
Phải tập đến lần thứ.
8 thì đứa trẻ mới có thể thích nghi được.
Nghĩa là chúng ta cũng vẫn phải kiên trì.
nhìn đến lần thứ hai thứ ba
Ba và chán quá thì thôi không ăn nữa.
Tức là nó có rất nhiều vấn đề.
Nó cũng không phải là ép buộc.
Nhưng mà vấn đề là hấp dẫn này.
Vị ngon này.
Nó cũng vẫn gọi là.
Phải có một cái sự nỗ lực của cha mẹ nữa.
Để nhận biết mọi vấn đề.
Thì đứa trẻ nó cải thiện được.
đấy là một vấn đề
người ta hội thảo rất là sôi nổi
Vấn đề này.
Vâng, xin cảm ơn thông tin bổ sung.
Bởi vì là đây.
bởi vì lựa tuổi mẫu giáo
Cũng là lứa tuổi mà các trẻ nó có nhận thức rồi.
Đấy thì cha mẹ có thể là.
Thêm những cái cách.
Nói chuyện với con như thế nào.
Để con thấy được cái tầm quan trọng.

nhìn video những đứa trẻ khác
Những đứa trẻ khác nó cho vào mồm, thế là.
thấy rất là hấp dẫn
Đứa trẻ nó cũng học theo như thế.
Và dần dần.
Nó tỏi lúc đầu thấy đắng.
Lần thứ hai thấy đáng.
Lần thứ ba tự dưng đứa trẻ tự dưng cảm thấy không còn đắng nữa.
Kiểu đứa trẻ nó là như thế.
Cha mẹ là phải kiên trì hơn. Vâng.
Xin cảm ơn chị.